Nhằm ứng phó với diễn biến phức tạp của cơn bão số 5, chiều nay 17 tháng 9.
Đoàn công tác của Trung ương do đồng chí Trịnh Đình Dũng, Phó Thủ tướng dẫn đầu.
Đã kiểm tra chỉ đạo công tác chuẩn bị ứng phó với bão số 5 trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Đồng chí Trịnh Đình Dũng đánh giá cao công tác chủ động chuẩn bị của tỉnh Quảng Trị.
Để sẵn sàng ứng phó với bão số 5.
Phó Thủ tướng khẳng định rằng cơn bão này có diễn biến phức tạp, di chuyển khá nhanh và mạnh.
Nên đề nghị tỉnh Quảng Trị khẩn trương triển khai các công tác ứng phó, không được chủ quan lơ là.
Để ứng phó với cơn bão số 5, tỉnh Quảng Trị đã có phương án di rời, sơ tán người dân ở 5 vùng có nguy cơ cao.
Việc sơ tán dân tránh bão số 5 được tỉnh hoàn thành trước 20 giờ ngày 17 tháng 9.
Bên cạnh đó, học sinh trong tỉnh nghỉ học từ ngày 18 tháng 9 để bảo đảm an toàn.
Tỉnh cũng đã dự trữ hàng hóa thiết yếu phục vụ phòng chống bão.